Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Ban An toàn giao thông thành phố đang đẩy mạnh tuyên truyền về việc liên quan đến tổ chức giao thông nút giao thông phía Tây cây cầu sông Hàn đến hết ngày 9 tháng 5 và thực hiện từ ngày 10 tháng 5 năm 2000.
Theo đó, Sở Thông tin Truyền thông phối hợp với Sở Giao thông Vận tải đã tổ chức tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng về phương án tổ chức giao thông nút giao thông phía Tây cầu sông Hàn.
Về việc thực hiện, Công an thành phố chỉ đạo các lực lượng tổ chức hướng dẫn lưu thông qua khu vực nút giao thông phía Tây, cầu sông Hàn như sau.
Các phương tiện trên đường Trần Phú muốn lưu thông qua cầu sông Hàn hoặc muốn lưu thông qua đường gom phía nam của nút phải đi xuống hầm chui, rẽ phải sang đường Phan Đình Phùng hoặc Hùng Vương, sau đó qua đường Yên Bái ra đường Lê Duẩn, qua cầu hoặc lưu thông từ đường Lê Lợi, Lê Duẩn qua cầu.
Các phương tiện đi trên đường Trần Phú muốn lưu thông về đường Lê Duẩn, đi trên đường gom phía bên phải và chỉ được rẽ phải.
Các phương tiện đi trên đường Trần Phú muốn lưu thông về đường Bạch Đằng thì trên đường gom bên trái và chỉ được rẽ trái. Ban an toàn.
các phương tiện đi trên đường trần phú muốn lưu thông về đường lê duẩn đi trên đường bạch đăng thì trên đường lê duẩn đi trên đường bạch đăng thì trên đường lê duẩn đi trên đường lê duẩn đi trên đường lê duẩn